Tại Hà Nội, các sản phẩm thủ công và nghệ thuật do các nghệ sĩ, nghệ nhân là người khuyết tật được trưng bày trong triển lãm nghệ thuật mang tên Không giới hạn.
Nhiều sản phẩm trưng bày như tranh thêu, tranh sơn dầu, các tác phẩm điêu khắc, các đồ thủ công mỹ nghệ từ chất liệu cói, hạt gỗ, len hay những mảnh vải vụn qua đôi bàn tay khéo léo và khiếu thẩm mỹ tinh tế của những nghệ sĩ, nghệ nhân, người khuyết tật đã trở thành những tác phẩm nghệ thuật ấn tượng.
Đằng sau mỗi tác phẩm, sản phẩm trưng bày là một câu chuyện đầy cảm động về tình yêu nghệ thuật và tấm lòng yêu thương của con người với con người.
Triển lãm nghệ thuật không giới hạn thể hiện mong muốn của người khuyết tật vượt qua mọi rào cản giới hạn để tham gia bình đẳng vào đời sống văn hóa nghệ thuật của đất nước, để được thưởng thức và sáng tạo nên cái đẹp.
Triển lãm nằm trong chuỗi hoạt động của dự án nâng cao nhận thức cộng đồng về quyền và khả năng của người khuyết tật tham gia vào các hoạt động văn hóa nghệ thuật sẽ diễn ra đến hết ngày 24 tháng 12 năm 2000.